Trong phiên làm việc chiều nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về việc đề xuất một số biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 đưa vào nghị quyết kỳ họp của Quốc hội.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh, dịch bệnh đã lan ra 59 trên 63 tỉnh.
Thành phố với số tích lũy ca mắc COVID-19 cả nước từ đầu dịch đến trưa ngày 23 tháng 7 năm 2021 là 75.417 ca.
Trong đó có 74.570 ca ghi nhận trong nước và 335 ca tử vong.
Đặc biệt, dịch đang gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, thành phố phía Nam.
Đợt bùng phát dịch lần thứ tư này có quy mô lớn, mức độ lây lan nhanh nhất từ trước đến nay.
Với những diễn biến phức tạp, khó lường, nguồn cung ứng vaccine còn hạn chế.
Chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế xã hội, đời sống nhân dân và hoạt động sản xuất, kinh doanh, lao động.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân các cấp đã áp dụng linh hoạt các quy định của pháp luật.
Để tổ chức thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thực tiễn đã phát sinh các tình huống khó khăn, vướng mắc bất cập cần phải giải quyết.
Vì dịch Covid-19 chưa có trong tiền lệ nên cũng cần áp dụng các biện pháp chưa có trong tiền lệ.
Về pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần được quyết định các vấn đề phát sinh thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Trong thời gian Quốc hội chưa họp.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cần được trao quyền chủ động hơn, mạnh mẽ hơn.
Trong việc quyết định kịp thời các biện pháp cần thiết, linh hoạt, đáp ứng yêu cầu của công tác phòng chống dịch bệnh.
Chính phủ cần được áp dụng những biện pháp phòng chống dịch như trong điều kiện ban bố tình trạng khẩn cấp.
Và các biện pháp chưa được luật hiện hành quy định trong những trường hợp cần thiết.
Để sớm ngăn chặn, kiểm soát được dịch bệnh, đưa đất nước ta, cuộc sống của người dân trở về trạng thái bình thường mới.
Chính phủ đề nghị đưa vào nghị quyết nội dung Quốc hội giao Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động áp dụng các biện pháp đã thực hiện trong thời gian qua.
Trong đó có việc áp dụng cơ chế đặc biệt, đặc cách trong mua sắm thuốc, vaccine, trang thiết bị y tế.
Hóa chất, đầu tư cơ sở vật chất, đăng ký lưu hành, thử lâm sàng thuốc, vaccine, trang thiết bị y tế.
Phát triển sản xuất vaccine COVID-19 trong nước, nội địa hóa trang thiết bị y tế, thuốc.
Để bảo đảm sự tự chủ, tự lực, tự cường trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ được sử dụng chỉ thị, nghị quyết và các hình thức văn bản khác thuộc thẩm quyền ban hành.
Để quy định, áp dụng và triển khai các biện pháp phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh đó là khẩn trương rà soát các luật liên quan, trình Quốc hội dự án một luật.
Sửa nhiều luật liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 và các dự án luật cần thiết khác vào các năm 2021,
Ưu tiên ngân sách, huy động mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Quyết định chuyển nguồn kinh phí trong dự toán đã được duyệt, thay đổi điều chuyển nguồn kinh phí trong ngân sách.
Nhưng chưa có trong dự toán cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Nghị quyết cũng sẽ nhấn mạnh đặt tính mạng, sức khỏe của người dân lên trên hết.
Bảo đảm an sinh xã hội, chăm lo sức khỏe và đời sống của người dân, đặc biệt là phụ nữ, trẻ em, người già, người yếu thế.
Và lực lượng chống dịch tuyến đầu, có biện pháp hỗ trợ cụ thể cho người dân, người lao động, doanh nghiệp.
Chịu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, không đứt gãy chuỗi cung ứng sản xuất, kinh doanh, lao động.